Trong bối cảnh chiến sự giữa Nga và Ukraine đã bước sang năm thứ ba và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Vừa qua, Tổng thống Putin đã có cuộc trả lời phỏng vấn với hãng thông tấn Tân Hoa Xã Trung Quốc.
Trước thềm chuyến thăm Bắc Kinh.
Trong đó, ông có đề cập vấn đề Ukraine và bày tỏ sự ủng hộ sáng kiến hòa bình Ukraine của Trung Quốc.
Theo đó, trong một cuộc phỏng vấn được công bố ngày 15 tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết.
Ông ủng hộ kế hoạch của Trung Quốc nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine.
Theo ông Putin, Trung Quốc hiểu đầy đủ về nguyên nhân đằng sau cuộc khủng hoảng này.
Phát biểu với Tân Hoa Xã của Trung Quốc trước chuyến thăm Bắc Kinh trong tuần này.
Tổng thống Nga Putin cho biết Nga vẫn sẵn sàng đối thoại và đàm phán để giải quyết cuộc xung đột đã kéo dài hơn 2 năm.
Theo Tổng thống Nga, kế hoạch của Trung Quốc và các nguyên tắc khác được Chủ tịch Tập Cận Bình công bố vào hồi tháng 4.
Đã tính đến các yếu tố đằng sau cuộc xung đột Nga và Ukraine.
Do vậy, Nga đánh giá tích cực cách tiếp cận của Trung Quốc nhằm giải quyết khủng hoảng Ukraine.
Ông Putin nhận định, ở Bắc Kinh, họ thực sự hiểu rõ nguyên nhân gốc rễ cũng như tác động chính trị toàn cầu của cuộc xung đột này.
Người đứng đầu Điện Kremlin phân tích, ngay từ khi xung đột bùng phát, Trung Quốc đã nỗ lực tìm kiếm giải pháp ngoại giao.
Ukraine và phương Tây chưa sẵn sàng cho một cuộc đối thoại bình đẳng, trung thực và cởi mở.
Dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau và xem xét lợi ích của nhau.
Được biết, Trung Quốc từ chối lên án Nga về cuộc chiến ở Ukraine.
Lập luận rằng việc NATO mở rộng cùng tâm lý chiến tranh lạnh của Mỹ là nguyên nhân dẫn đến xung đột.
Hơn một năm trước, Trung Quốc đưa ra kế hoạch hòa bình 12 điểm, đưa ra những nội dung như kêu gọi ngừng bắn.
Nối lại đàm phán hòa bình, tránh rủi ro hạt nhân, giảm tác động từ cuộc khủng hoảng lên kinh tế thế giới và giải quyết các vấn đề nhân đạo.
Tuy nhiên, Trung Quốc không đi sâu vào chi tiết và đề xuất của nước này chưa tạo được bất cứ thay đổi nào trên thực tế chiến trường ở Ukraine.
Mỹ bày tỏ hoài nghi về sáng kiến này, cho rằng Trung Quốc đang thể hiện là bên kiến tạo hòa bình.
Thế nhưng diễn giải sai lầm cuộc xung đột và không lên án Nga.
Trong một cuộc hội đàm với Thủ tướng Đức Olaf Scholz ở Bắc Kinh vào tháng 4.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nêu ra các nguyên tắc bổ sung kêu gọi hạ nhiệt tình hình.
Tạo điều kiện thiết lập lại hòa bình, ổn định và giảm thiểu tác động đến kinh tế thế giới.
Ông Putin cho rằng những nguyên tắc bổ sung này là bước đi thực tế và mang tính xây dựng.
Nhằm phát triển ý tưởng về sự cần thiết phải vượt qua tâm lý chiến tranh lạnh.
Ông cũng khẳng định kế hoạch hòa bình của Trung Quốc và nguyên tắc ông Tập Cận Bình đã đưa ra.
Đã tính đến những yếu tố phía sau cuộc xung đột.
Thực tế, Nga coi cuộc xung đột ở Ukraine là một cuộc đấu tranh chống lại tập thể phương Tây.
Vốn không tính đến những lo ngại về an ninh của Moscow khi không ngừng mở rộng về phía đông của NATO.
Và hoạt động quân sự gần biên giới Nga.
Nga và Trung Quốc tuyên bố hai nước có mối quan hệ không giới hạn.
Chỉ vài ngày trước khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Tuy nhiên, cho đến nay, Bắc Kinh vẫn chưa cung cấp vũ khí và đạn dược cho phía Nga.
Kế hoạch hòa bình của Tổng thống Ukraine Zelensky kêu gọi Nga rút quân.
Khôi phục biên giới hậu Xô Viết năm 1991 và buộc Nga phải chịu trách nhiệm về hành động của mình.
Một hội nghị thượng đỉnh hòa bình dự kiến diễn ra ở Thụy Sĩ vào tháng 6.
Thế nhưng Nga không được mời tham dự.
Moscow coi sáng kiến này là vô nghĩa và nói rằng các cuộc đàm phán.
Phải tính đến thực tế mới.
Trong thời điểm xung đột giữa Nga và Ukraine đã kéo theo nhiều hệ lụy khiến thế giới lo ngại.
Tổng thống Nga Putin cho biết ông đã sẵn sàng giải quyết cuộc xung đột ở Ukraine qua đối thoại.
Nhưng tìm kiếm một giải pháp toàn diện và bền vững.
Tổng thống Putin nhận định phương Tây đang cố gắng trừng phạt và cô lập Moscow.
Trong khi nhắm mắt làm ngơ trước những cuộc tấn công của Ukraine vào trong nước Nga.
Theo nhà lãnh đạo Nga, phương Tây không sẵn sàng tham gia vào một cuộc đối thoại công bằng.
Trung thực và cởi mở, dựa trên sự tôn trọng và cân nhắc những lợi ích của nhau.
Các nước phương Tây không muốn thảo luận về những nguyên nhân cơ bản.
Nguồn gốc của cuộc khủng hoảng toàn cầu này vốn đã tự biểu hiện.
Không kể đến những vấn đề khác trong tình hình bi thảm quanh Ukraine.
Bởi lẽ những cú sốc toàn cầu ngày nay chính xác là do các chính sách.
Trong nhiều năm và nhiều thập kỷ trước đó của họ gây ra.
Vị tổng thống nhấn mạnh, giới tinh hoa phương Tây đang ngoan cố làm việc để trừng phạt.
Cô lập và làm suy yếu Nga, đồng thời cung cấp cho chính quyền Kiev tiền và vũ khí.
Họ đã áp đặt gần 16 lệnh trừng phạt đơn phương bất hợp pháp đối với Nga.
Họ đang đe dọa chia cắt đất nước.
Họ đang cố gắng chiếm đoạt bất hợp pháp các tài sản nước ngoài của Nga.
Họ đang nhắm mắt làm ngơ trước sự trỗi dậy của chủ nghĩa Đức Quốc xã.
Và các cuộc tấn công khủng bố do Ukraine tài trợ trên lãnh thổ.
Sau khi nhận thông tin một số quốc gia thành viên NATO có thể đưa quân tới hỗ trợ Ukraine.
Nga đã cảnh báo nếu điều này xảy ra sẽ gây ra hậu quả nguy hiểm.
Và có khả năng dẫn tới xung đột trực diện giữa Nga và NATO.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO lại tuyên bố liên minh này không có kế hoạch triển khai quân tới Ukraine.
Theo đó, từ khi xung đột Ukraine nổ ra, NATO đã tích cực hỗ trợ Ukraine.
Thông qua các gói viện trợ tài chính và vũ khí.
Tuy nhiên, liên minh này vẫn giữ lập trường không can thiệp trực tiếp bằng quân đội.
Trước đó, theo hãng tin Sputnik, vào ngày 9 tháng 5,
Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk cho biết một số binh sĩ thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đang được triển khai ở Ukraine để trợ giúp Kiev trong cuộc xung đột với Nga.
Ông Tusk xác nhận với các phóng viên rằng NATO ngày nay đang giúp đỡ nhiều nhất có thể.
Nếu không có sự giúp đỡ của NATO, Ukraine sẽ không thể tự vệ được lâu như vậy và có một số quân nhân ở đó.
Ý ông là binh lính, các quan sát viên và kỹ sư.
Thủ tướng Ba Lan không nêu chi tiết về số lượng binh sĩ hoặc quốc gia NATO nào.
Đã điều động quân đến Ukraine.
Tuy nhiên, cùng ngày, NATO lại tuyên bố dứt khoát không gửi quân tới Ukraine.
Theo đó, ông Stoltenberg nhấn mạnh, phía Ukraine không yêu cầu liên minh triển khai quân.
Mà yêu cầu tăng cường hỗ trợ, đạn dược và pháo tấn công.
Liên minh này cũng không có kế hoạch trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột ở Ukraine.
Theo ông Stoltenberg, Kiev chưa yêu cầu các nước phương Tây triển khai binh lính tới Ukraine.
Kể từ đầu năm nay, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron liên tục nói rằng.
Phương Tây không loại trừ kịch bản triển khai lực lượng quân sự đến Ukraine.
Để hỗ trợ huấn luyện cho quân đội Kiev.
Gần đây nhất, ông tuyên bố Pháp có thể gửi quân đến Ukraine.
Trong trường hợp Nga phá vỡ phòng tuyến của Ukraine và Kiev đề nghị giúp đỡ.
Ý tưởng của ông Macron đã vấp phải những ý kiến trái chiều.
Trong khi hầu hết đồng minh phương Tây phản đối việc đưa quân đến Ukraine.
Một số nước trong đó có Lithuania, Estonia ủng hộ quan điểm của nhà lãnh đạo Pháp.
Các nước như Mỹ, Đức lo ngại rằng việc triển khai quân ở Ukraine.
Có thể dẫn đến xung đột trực tiếp với Nga.
Và kéo theo thế chiến.
Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto hồi đầu tháng đã cảnh báo rằng.
Việc triển khai quân của NATO tới vùng chiến sự cuối cùng.
Có thể châm ngòi cho một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện.
Đây cũng là điều mà Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Cảnh báo có thể dẫn đến xung đột trực diện giữa hai bên.
Và có thể là ngòi nổ cho Thế chiến thứ ba.
Trước đó, trong bài phát biểu dài 8 phút tại lễ duyệt binh kỷ niệm.
Ngày chiến thắng 9 tháng 5 trong Thế chiến II.
Tổng thống Putin khẳng định Nga sẽ làm.
Mọi thứ trong khả năng để ngăn ngừa xung đột toàn cầu.
Thế nhưng sẽ không chấp nhận bất cứ mối đe dọa nào nhằm vào quốc gia này.
Để ngăn chặn những suy đoán về chủ đề này.
NATO được cho là sẽ chính thức phản đối việc gửi quân tới Ukraine.
Bằng một tuyên bố chính sách tại hội nghị thượng đỉnh.
Của khối Washington vào tháng 7.
Hầu hết các quốc gia phương Tây đều gợi ý rằng.
Thay vì thảo luận về việc triển khai quân.
Khối này nên tập trung vào hỗ trợ quân sự và tài chính cho Ukraine.
Trong khi NATO đã cung cấp hàng tỷ USD viện trợ.
Kiev vẫn phàn nàn rằng cần nhiều hơn nữa và đổ lỗi.
Cho tình trạng thiếu đạn dược là nguyên nhân gây ra tổn thất trên chiến trường.
Sau những thông tin trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Mới đây tiếp tục tái khẳng định lập trường của Nga.
Trước khả năng các nước NATO điều quân tới Ukraine.
Theo ông Peskov, sự can thiệp trực tiếp trên thực địa của quân đội các nước NATO.
Vào cuộc xung đột tại Ukraine có thể gây ra mối nguy hiểm to lớn.
Và Nga coi đây là một hành động khiêu khích nghiêm trọng.
Ông Peskov nhấn mạnh, tuyên bố của một số đại.
Diện các nước phương Tây mà cụ thể là tuyên bố của Tổng thống Pháp Macron.
Ngoại trưởng Anh Cameron và cả đại diện Thượng viện Mỹ đều đã nói về sự sẵn sàng.
Và thậm chí có ý định điều động lực lượng vũ trang đến Ukraine.
Tức là thực sự đưa binh sĩ NATO ra đối đầu với quân đội Nga.
Đây là một mức độ leo thang hoàn toàn mới, chưa từng có.
Và tất nhiên cần có sự quan tâm đặc biệt và các biện pháp đặc biệt.
Qua ghi nhận, phản ứng của Nga được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện nhiều tiếng nói trong NATO.
Về khả năng đưa quân đội đến hỗ trợ cho Ukraine.
Trên thực tế, Moscow đã nhiều lần cảnh báo rằng sự hiện diện của quân đội NATO ở Ukraine.
Có thể sẽ dẫn đến một cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và liên minh do Mỹ đứng đầu.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharov cho biết nếu quân đội nước này xuất hiện.
Ở khu vực xung đột, họ chắc chắn sẽ trở thành mục tiêu của quân đội Nga.
Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo chính quyền Ukraine và các nhà tài trợ phương Tây rằng.
Hành vi liều lĩnh của họ đang đẩy xung đột Ukraine đến mức tới hạn và bùng nổ.
Liên quan đến tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine, những tuần gần đây,
Việc Nga không kích ồ ạt đã khiến Ukraine gặp nhiều khó khăn.
Giới chức Ukraine hôm 8 tháng 5 thông báo họ đang chuẩn bị áp dụng biện pháp cắt điện.
Luân phiên trên cả nước sau khi Nga thực hiện một cuộc tập kích lớn bằng tên lửa trong đêm.
Gây tổn thất đáng kể cho cơ sở hạ tầng của Ukraine.
Cơ quan cung cấp năng lượng quốc gia của Ukraine thông báo việc cắt điện.
Có thể xảy ra trên khắp Ukraine từ 18 giờ đến 23 giờ.
Thông báo được đăng tải trên mạng xã hội Telegram.
Theo thông cáo, nguyên nhân được đưa ra là tình trạng thiếu điện trong hệ thống điện lực.
Đến nay, Ukraine có chút hy vọng sẽ đạt được bước tiến mới khi các lực lượng nước này.
Tiếp tục nhận được nguồn cung cấp vũ khí và thiết bị mới để tiếp tục chiến đấu với các lực lượng của Nga.
Mới đây, đặc phái viên EU đồng ý dùng lợi nhuận từ tài sản Nga để giúp quân đội Ukraine.
Cụ thể, chính phủ Bỉ cho biết, đại sứ các nước Liên minh châu Âu EU hôm 8 tháng 5.
Đã nhất trí sử dụng khoản lợi nhuận từ các tài sản ngân hàng trung ương Nga bị đóng băng ở EU.
Để phục vụ hoạt động quốc phòng của Ukraine.
Bốn nguồn tin ngoại giao EU cho hay, các bộ trưởng của khối vẫn cần phê chuẩn văn bản pháp lý.
Với nội dung đưa 90% số lợi nhuận trên vào một quỹ do EU quản lý để viện trợ quân sự cho Ukraine.
Còn lại sẽ viện trợ cho Kiev theo các hình thức khác.
Dù vậy, do sự thiếu ổn định của các nguồn viện trợ trong tương lai.
Một số nhà phân tích đã đặt câu hỏi về thành công mà Ukraine.
Thực sự có thể đạt được trước Nga, một quốc gia đã chuyển ngành công nghiệp quốc phòng sang chế độ thời chiến.
Theo các nhà phân tích, nếu như viện trợ bổ sung cho phép Ukraine tiếp tục chiến đấu với lực lượng Nga.
Trong thời gian ngắn, thì chiến thắng là điều khó có thể xảy ra.
Hơn nữa, vẫn cần phải xem xét cách Ukraine hoặc các đối tác bảo trợ của nước này định nghĩa ra sao về chiến thắng.
Andreas Jossa, cố vấn khu vực Trung và Đông Âu tại công ty tư vấn rủi ro Teneo cho biết.
Gói viện trợ mới của Mỹ có thể ngăn chặn thất bại tiềm tàng.
Của Ukraine vào năm 2024.
Thế nhưng rõ ràng có một mối nguy hiểm của việc Ukraine phụ thuộc quá mức vào viện trợ phương Tây.
Thời gian qua đã chứng minh điều này.
Theo vị chuyên gia này, Ukraine và các đối tác dường như thiếu tầm nhìn chung về định nghĩa chiến thắng.
Cũng như những bước đi và nguồn lực cần thiết để đạt được chiến thắng đó.
Kiev vẫn đặt mục tiêu giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ rơi vào tay Nga.
Thế nhưng ít ai thấy rằng điều này là thực tế trong thời gian ngắn hạn và trung hạn.
Các cuộc thảo luận về giải pháp thay thế.
Có thể sẽ diễn ra vào cuối năm 2024.
Đặc biệt khi có sự thay đổi về tỷ lệ người dân Ukraine sẵn sàng chấp nhận nhượng bộ lãnh thổ.
Để chấm dứt tình trạng giao tranh ngày càng tăng nhiệt.
Ukraine nhiều lần khẳng định sẽ giải phóng toàn bộ các vùng lãnh thổ mà Nga chiếm giữ.
Trong đó có bán đảo Crimea và bốn khu vực mà Moscow sáp nhập vào năm 2014.
Chuyên gia Andriy Tessa cho rằng, giới lãnh đạo Nga khẳng định quyết tâm giành chiến thắng tại Ukraine.
Và khó có khả năng tự nguyện rút quân khỏi miền Nam và miền Đông nước này.
Riêng tại khu vực miền Đông, Nga đã nhận được sự hỗ trợ từ phe ly khai trong hơn một thập kỷ qua.
Các nhà phân tích nhận định cần phải có một cuộc đối thoại chân thành và thẳng thắn.
Giữa Ukraine cùng các đối tác để hoạch định về một chiến thắng cụ thể.
Cùng với những nhượng bộ và giải pháp cần thiết để đạt được hòa bình hoặc lệnh ngừng bắn.
Ông Alexander Musienko, một nhà phân tích quân sự ở Kiev cho rằng.
Kịch bản tốt nhất đối với Ukraine là giành lại.
Toàn bộ lãnh thổ và sau đó gia nhập NATO và EU.
Song điều này không hề dễ dàng và phần lớn phụ thuộc vào các gói viện trợ bổ sung của Mỹ.
Cũng như những vũ khí và trang thiết bị mà nước này cung cấp cho Ukraine.
Đồng thời là mức độ hỗ trợ mà Kiev sẽ nhận được trong tương lai.
Sau cuộc bầu cử Mỹ dự kiến sẽ diễn ra vào cuối năm nay.
Nếu các lực lượng của Nga bị đẩy lùi trong những tháng tới.
Đặc biệt là ở khu vực phía Nam.
Thì điều đó có thể dẫn tới các cuộc đàm phán và một lệnh ngừng bắn.
Thế nhưng mọi thứ vẫn phụ thuộc vào việc.
Liệu Ukraine có nhận được những đảm bảo về an ninh và quốc phòng mạnh mẽ hay không?
Kịch bản này cùng với sự cân bằng quyền lực ở một mức độ nào đó.
Có thể dẫn tới lệnh ngừng bắn kéo dài.
Trong trường hợp ấy, Ukraine sẽ bị giới hạn trong hoạt động giành thêm lãnh thổ.
Còn Nga sẽ không thể chiếm thêm nhiều khu vực khác.
Nhiều chuyên gia cho rằng hy vọng của Ukraine về việc đạt được những đột phá trong tương lai.
Phụ thuộc khá nhiều vào sự cung cấp viện trợ kịp thời của phương Tây.
Trong trường hợp ngược lại, Kiev sẽ đối mặt với rủi ro lớn vì thiếu nhân lực và vũ khí.